Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng yêu cầu kể từ 12 giờ ngày hôm nay, thành phố sẽ kiểm soát tất cả các công dân ra vào thành phố.
Theo đó, công dân ra vào Hải Phòng phải có giấy xác nhận của Ủy ban nhân dân cấp xã, phường, thị trấn tại nơi đi đến.
Trong đó nêu rõ lý lịch, lịch trình ra vào và phải đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch theo quy định.
Lực lượng công an quân sự sẽ được bố trí thêm tại các chốt để triển khai nhiệm vụ này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã phường thị trấn thực hiện việc cấp giấy xác nhận.
Đối với trường hợp nêu trên và chịu trách nhiệm về việc xác nhận.
Các công dân về địa bàn sau 12 giờ ngày 6 tháng 2 mà không có giấy xác nhận của Ủy ban nhân dân cấp xã nơi đi.
Và công dân đến từ tỉnh Hải Dương, Quảng Ninh, các vùng có dịch tại các tỉnh thành phố khác ở trên địa bàn.
Sẽ phải cách ly tại các khu tập trung của Hải Phòng.
Ngoài 8 chốt kiểm soát dịch COVID-19 cấp thành phố đang thực thi nhiệm vụ.
Hải Phòng mở thêm chốt kiểm soát dịch tại chân cầu Nghìn, khu vực kết nối Hải Phòng, Thái Bình.
Tỉnh Hải Dương đã ban hành lệnh cách ly y tế và phong tỏa tạm thời toàn bộ huyện Cẩm Giàng.
Kể từ 18 giờ tối ngày hôm qua.
Tính đến nay, toàn huyện Cẩm Giàng đã ghi nhận 10 ca dương tính với SARS-CoV-2, 429 trường hợp F1.
Toàn bộ đã được cách ly tập trung tại 6 điểm, 2.248 trường hợp F2.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương Lương Văn Cầu cho biết là huyện Cẩm Giàng có 5 khu công nghiệp.

Đây là địa phương có nguy cơ bùng phát dịch cao, mức độ nguy hiểm không thua kém thành phố Chí Linh.
Nếu không được kiểm soát tốt.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín giao Ủy ban nhân dân huyện chủ trì phối hợp với các sở ngành.
Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Sở Giao thông Vận tải, Y tế thiết lập ngay các chốt kiểm soát.
Và thực hiện kiểm soát 24 trên 24 giờ với toàn bộ huyện Cẩm Giàng và thực hiện cách ly y tế.
Giao công an tỉnh chủ trì phối hợp với Sở Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Giang.
Hướng dẫn người dân và các phương tiện lưu thông trên địa bàn huyện khi đi qua các chốt kiểm soát.
Thời gian thực hiện cách ly phong tỏa toàn bộ huyện Cẩm Giàng không nhất thiết là 21 ngày.
Việc phong tỏa là để đóng băng tạm thời mọi dịch chuyển dân cư tại đây để sàng lọc, kiểm soát tình hình.
Khi nào thấy huyện này ở trạng thái an toàn thì tỉnh Hải Dương sẽ điều chỉnh cho phù hợp.
Cùng với đội ngũ y bác sĩ và nhân viên y tế đang căng mình điều trị và chăm sóc cho những bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tại hai bệnh viện dã chiến ở Trung tâm Y tế thành phố Chí Linh và Bệnh viện Trường Đại học Kỹ thuật Y tế.
Thì liên tiếp những ngày qua, các đồng nghiệp từ các đơn vị y tế trong tỉnh Hải Dương cũng tình nguyện tham gia hỗ trợ.
Và khẩn trương thần tốc ngày đêm cùng tuyến đầu chống dịch.
Tết Tân Sửu năm nay là cái Tết khó quên đối với mọi người dân Hải Dương và đối với những chiến binh áo trắng.
Nơi tuyến đầu chống dịch COVID-19 nói riêng và đặc biệt là với những y bác sĩ, nhân viên y tế.
Đang căng mình chăm sóc, điều trị cho những bệnh nhân mắc covid mười chín.
Đón Tết tại bệnh viện giã chiến và cùng với những bệnh nhân cách ly đặc biệt.
Mỗi chiến binh áo trắng đều có tinh thần lạc quan, hết lòng với người bệnh.
Với mong muốn chung tay góp sức để nhanh chóng khống chế, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Chữa trị khỏi cho các ca bệnh trở về sum họp cùng gia đình. Xuất phát từ tinh thần tự nguyện là một, thứ hai là chúng.
Y tế với tinh thần chống dịch như chống giặc thì được sự điều động của Sở Y tế, chúng tôi cũng sẵn sàng tinh thần lên đường chi viện cho Chí Linh để chiến thắng đợt dịch này trở về.
Chúng tôi cũng đã triển khai mạnh vấn đề liên quan đến truy vết và hỗ trợ các địa phương truy vết tất cả trường F1.
Để nhanh chóng đưa đi cách ly và tổ chức cách ly tại nhà đối với các trường hợp.

Trong quá trình đấy thì cũng huy động rất là nhiều lực lượng tham gia và có khó khăn.
Chúng tôi cũng đã phải trực tiếp xuống để cùng với lại đơn vị tháo gỡ để làm sao truy vết nhanh nhất và đưa đi cách ly nhanh nhất các trường hợp.
Không chỉ các bác sĩ và điều dưỡng, nhiều dược sĩ cũng hăng hái xung phong tình nguyện đến nơi tuyến đầu chống dịch.
Không ít trường hợp có con nhỏ đã gửi lại nhờ người thân chăm sóc để sẵn sàng chia sẻ khó khăn, vất vả với đồng nghiệp mà không quản ngại hiểm nguy.
Tiên là em cũng xin chân thành cảm ơn là gia đình em và các ban lãnh đạo và các đồng nghiệp.
Đã cổ vũ động viên tinh thần để em có thêm tinh thần để thực hiện tốt nhiệm vụ sắp tới.
Trong cái đợt dịch đợt này thì vợ tôi cũng là người xung phong lên để chống dịch ở tại cái thành phố Chí Linh.
Qua đợt dịch này là diễn biến rất phức tạp.
Thế là bản thân tôi là chồng và hai là gia đình cũng như là các đồng chí đồng nghiệp.
Con rất ủng hộ là cho để cho vợ tôi lên cái chiến tuyến để chiến đấu các dịch bệnh cùng các đồng chí trên đấy.
Thì bản thân tôi ở nhà cũng như các đồng chí ở nhà.
Thì tôi cũng chăm sóc vợ con gia đình là thay vợ tôi.
Yên tâm để cho vợ tôi yên tâm là lên trên đấy công tác.
Khi cuộc chiến chống lại dịch COVID-19 đang bước vào giai đoạn mới với nhiều cam go và thử thách.
Không chỉ đội ngũ y bác sĩ tiên phong nơi tuyến đầu chống dịch.
Những người thân trong mỗi gia đình cũng sẵn sàng chia sẻ để tiếp sức cho họ vững tâm.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Đó là những tấm gương sáng thật đáng trân trọng. Chương trình tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Phạm nhân Nguyễn Trọng Toại.
Liên quan đến hành vi cưỡng đoạt tài sản và hủy hoại tài sản.
Chín đối tượng quê quán tại Tây Ninh, Đồng Tháp đã bị công an thị xã Trảng Bàng.
Tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Qua điều tra ban đầu xác định để có tiền chia nhau tiêu xài cá nhân.
Lê Văn Nhẫn còn gọi là Sẻng, 25 tuổi, trú tại huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Cầm đầu hàng chục đồng bọn bàn bạc với nhau đến các cơ sở kinh doanh cà phê.
Giải khát tại thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh, huyện Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh và huyện Đức Hòa, tỉnh Long An để đe dọa các chủ quán cà phê.
Phải trả tiền phí bảo kê với số tiền từ 2 triệu cho đến 2 triệu 500 nghìn đồng mỗi tháng.
Nếu các chủ quán không trả tiền thì sẽ bị các đối tượng đến quán đập phá và đe dọa khách hàng.
Ngoài ra, nếu có người thuê đòi nợ hay giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Nhẫn cùng đồng bọn nhận lời đến nhà của các nạn nhân để đập phá tài sản gây thương tích.
Mỗi vụ các đối tượng nhận tiền thuê từ 10 triệu cho đến 30 triệu đồng.
Hoặc nhận 30% trên tổng số tiền đòi nợ.
Tính cho đến thời điểm bị bắt giữ, nhóm đối tượng này đã cùng nhau thực hiện 12 vụ việc cưỡng đoạt tài sản.
Bảy vụ hủy hoại tài sản và 3 vụ cố ý gây thương tích.
Ngoài ra, nhóm này còn thực hiện 5 vụ trộm cắp xe mô tô và một vụ tổ chức đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Trảng Bàng kêu gọi những đối tượng có liên quan đến nhóm tội phạm trên.
Đến cơ quan công an phối hợp điều tra và hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Từ ngày 11 tháng 1 năm 2021, Nghị định số 137 của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo có hiệu lực thi hành.
Thay thế Nghị định số 36 trước đây liên quan đến một số điểm mới trong nghị định.
Người dân cần hiểu đúng và nằm rõ quy định để tránh vi phạm pháp luật.
Bởi vào thời điểm này thì Tết Nguyên đán đã cận kề, đây cũng là thời điểm rất dễ phát sinh các vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Tại điều 17 Nghị định 137 cho phép cơ quan, tổ chức.
Doanh nghiệp, cá nhân chỉ cần có năng lực hành vi dân sự đầy đủ sẽ được sử dụng pháo hoa dịp lễ.
Tết, sinh nhật, cưới hỏi, hội nghị, khai trương, ngày kỷ niệm và trong hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Tuy nhiên, có không ít người hiểu nhầm quy định này là sẽ được đốt tất cả các loại pháo hoa.
Cái nghị định mới của chính phủ thì anh hiểu nghị định mới này như thế nào, vì có nhiều người đang hiểu sai.
Thì mọi người hiểu là đốt pháo là tự do nhưng mà không phải như vậy. Là pháo nhưng mà phải ở được cho phép của nhà nước cơ.
Nên chúng tôi vẫn chấp hành là không có đốt pháo gì cả, kể cả pháo hoa.
Trong nghị định này thì điều đầu tiên mà người dân cần nắm được thì đó là phân biệt là loại pháo nào thì bị cấm, loại pháo nào để cho phép.
Thì ở nghị định này thì chia làm hai loại là pháo nổ và pháo hoa.
Thế thì pháo hoa thì lại chia làm hai loại là pháo hoa nổ và pháo hoa thông thường.
Thì pháo hoa nổ cũng bị cấm vì được xếp vào cái nhóm pháo nổ.
Thế còn loại thứ hai là loại pháo hoa thông thường.
Chúng ta hình dung là cái loại pháo đấy là cái loại pháo pháo que, pháo bông, pháo pháo dây, những loại pháo mà tiếng chỉ nghe tiếng xẹt xẹt xì xì thì những loại pháo đó thì người dân được phép sử dụng.
Tuy nhiên Nghị định 137 thì cũng quy định là để sử dụng cái pháo đó thì phải cái người mua phải từ 18 tuổi trở lên.
Đấy, và chỉ được sử dụng ở trong những cái dịp mà kỷ niệm cá nhân hoặc những ngày lễ.
Và việc những cơ sở bán cái loại pháo này thì chỉ là những cơ sở mà được cơ quan nhà nước cho phép.
Tại địa bàn vùng nông thôn, một bộ phận người dân vẫn có tâm lý muốn đốt pháo trong ngày Tết.
Do đó, khi Nghị định 137 được ban hành để giúp người dân hiểu rõ, hiểu đúng về quy định được phép sử dụng loại pháo nào.
Thì các ban ngành chức năng, trong đó có lực lượng công an cơ sở làm chủ công, đã tích cực vào cuộc đẩy mạnh tuyên truyền.
Và yêu cầu các gia đình ký cam kết không đốt pháo nổ trong dịp Tết.
Chúng tôi căn cứ vào cái văn bản hướng dẫn của công an tỉnh thì chúng tôi đã tham mưu cho ban thường vụ thị ủy.
Ra cái chỉ thị số 02 về việc mà hướng dẫn chỉ đạo các cấp ủy cơ sở là tổ chức các cuộc họp đối với tại các khu dân cư.
Và các cơ quan ban ngành trên địa bàn thị xã tổ chức cuộc họp và giao cho trưởng công an các xã phường.
Và đội trưởng đội nghiệp vụ như đội quản lý chính là có trách nhiệm tham dự vào các hội nghị này ở các khu phố, khu dân cư.
Và có trách nhiệm truyền tải lại những cái điểm mới của Nghị định 137 để quần chúng nhân dân nắm được.
Để làm sao mà họ hiểu làm sao là.
Những cái gì được phép sử dụng pháo, những loại pháo nào được phép sử dụng trong dịp Tết.
Và những loại nào không được phép sử dụng.
Đến quy định của pháp luật liên quan đến pháo nổ thì mới nhất là Nghị định 137 năm 2020.
Của Chính phủ quy định về quản lý sử dụng pháo.
Thì đề nghị các chị thực hiện nghiêm túc, tránh để xảy ra cái vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến thời điểm này, hầu hết người dân đã hiểu đúng, hiểu rõ các quy định của Nghị định 137.
Về quản lý và sử dụng pháo.
Công an thì đã có công an xã cho in các tờ về nghiêm cấm đốt pháo nổ của chính phủ.
Đối với các người dân.
Và đưa cho các gửi đến các tổ trưởng liên gia.
Các tổ trưởng liên gia cũng đã đến tận từng gia đình để ký cam kết.
Có công an xã đến công an địa phương là trực tiếp như anh Kế hoặc là anh Cường.
Đến tận nơi tuyên truyền rất là chu đáo.
Tôi đã nhận được cái bản cam kết của công an đưa đến.
Chúng tôi đã ký vào bản cam kết đầy đủ.
Mà chúng ta đã nhận thức được rồi.
Nói chung là tuyên truyền cho gia đình cũng như là các cháu phòng trọ là tuyệt đối.
Không cháu nào dùng pháo nổ, pháo đốt gì cả.
Quý vị đang theo dõi An ninh ngày mới.
Ngay bây giờ biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin đáng chú ý.
Được đăng tải trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.
Xin mời chị Đinh Hạnh.
Cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh.
Thưa quý vị, mở đầu chuyên mục điểm báo sáng ngày hôm nay.
Sẽ là một thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Với tiêu đề bình tĩnh chống dịch, tránh gây sốc gây khó với dân.
Thưa quý vị, đó là ý kiến được nhiều chuyên gia y tế đã nêu ra trong phiên họp mới đây.
Của Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ghi nhận về vấn đề này, báo Công an Nhân dân cho biết.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất nhận định tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Được kiểm soát tốt từ các ổ dịch ở Hải Dương, Quảng Ninh.
Đến tình hình ở thành phố Hà Nội, Gia Lai, Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cho rằng rất cần bình tĩnh ứng phó.
Kể cả những địa phương chưa có kinh nghiệm chống dịch như Gia Lai.
Thì trung ương và những địa phương có kinh nghiệm khác sẽ kịp thời hỗ trợ để ngăn chặn dịch bệnh.
Do đó, khi ban hành các quy định phòng chống dịch cũng như là triển khai công tác ứng phó dịch bệnh.
Các địa phương cần tránh ban hành những quy định hay là những việc làm gây sốc cho xã hội.
Tránh tình trạng xảy ra trong thời gian vừa qua.
Nhiều địa phương làm chưa thật chuẩn, sợ nên làm quá, siết chặt để dân không dám về quê.
Đề nghị Bộ Y tế sớm ban hành văn bản, trong đó có quy định rõ về điểm dịch, vùng dịch.
Để các địa phương có căn cứ triển khai thống nhất, tránh tình trạng mỗi tỉnh hiểu một cách.
Bên cạnh các thành tựu về kinh tế xã hội trong năm qua.
Thì một điểm nhấn nổi bật trong năm 2020 và những năm trước.
Chính là về cải cách thủ tục hành chính.
Ghi nhận về vấn đề này thì trên báo Lao động đã có bài cải cách hành chính.
Không có chỗ để bàn lùi.
Bài viết cho biết ít nhất có 3 đợt sóng cải cách thủ tục hành chính quan trọng trong nhiệm kỳ này.
Và nền tảng của ba đợt sóng đó là những cải cách thể chế liên quan đến.
Điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính, kiểm tra chuyên ngành.
Và các quy định pháp luật khác có liên quan đến kinh doanh nói chung.
Đợt sóng thứ nhất năm 2016 có thể coi là màn chào hỏi của chính phủ.
Với việc khai tử hàng loạt giấy phép con.
Đợt sóng thứ hai vào năm 2018 là giai đoạn tăng tốc đã cắt giảm và đơn giản hóa 50.
Điều kiện kinh doanh và thủ tục hành chính kiểm tra chuyên ngành.
Đợt sóng thứ ba đang được thực hiện quyết liệt trong năm 2022.
Trong bối cảnh Covid-19 là đợt sóng tiếp nối đà cải cách.
Mở đầu bằng nghị quyết 68 đặt mục tiêu đơn giản hóa, cắt giảm trên 20% các quy định về kinh doanh.
Cả ba đợt sóng cải cách thủ tục hành chính nhằm tới hai đích.
Với những chuyển biến khá ấn tượng.

Năng lực cạnh tranh và môi trường kinh doanh.
Thưa quý vị, chính phủ điện tử, kinh tế số, xã hội số, những khái niệm này đang trở nên quen thuộc đối với người dân.
Đồng thời cũng được nhắc đến nhiều lần trong cả mục tiêu và chiến lược phát triển kinh tế xã hội được xác định tại Đại hội 13 của Đảng vừa qua.
Thực tế cho thấy chuyển đổi số đang tạo ra không gian phát triển mới gắn với đổi mới sáng tạo, thúc đẩy sự đột phá mạnh mẽ hơn.
Ghi nhận về vấn đề này trên báo Kinh tế và Đô thị, nếu như tại các văn kiện Đại hội 11, 12, khái niệm chuyển đổi số.
Trong đó có kinh tế số chưa được nhắc đến mà thay vào đó là kinh tế tri thức.
Thì tại văn kiện Đại hội 13, phát triển kinh tế số đã được nhắc đi nhắc lại nhiều lần và được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm và các đột phá chiến lược.
Một trong ba khâu đột phá chiến lược là phát triển hạ tầng, lần này đã bổ sung nhiều nội dung mới.
Trong đó xác định phát triển mạnh hạ tầng số, xây dựng và phát triển đồng bộ hạ tầng dữ liệu quốc gia, vùng, địa phương.
Kết nối đồng bộ thống nhất, tạo nền tảng phát triển kinh tế số, xã hội số.
Và thực tế hiện nay cho thấy là nhiều doanh nghiệp, các nhà mạng hay đến các cơ quan nhà nước đang thực hiện chuyển đổi số một cách mạnh mẽ, mang lại hiệu quả tích cực.
Là phần điểm một số tin tức nổi bật được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Và ngay bây giờ mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Kính chào quý vị đến với tin tức từ các tỉnh thành phía Nam.
Thưa quý vị, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết là đang điều tra.
Truy xét làm rõ vụ trộm tại quán trà sữa trên đường Hương Lộ 2 thuộc phường Bình Trị Đông A.
Vụ việc được camera an ninh ghi lại.
Theo hình ảnh camera cho thấy vào lúc 1 h 53 phút ngày 5 tháng 2.
Một người nam đeo khẩu trang đột nhập vào tiệm bán trà sữa trên đường Hương Lộ 2.
Phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Kẻ trộm lục lọi các ngăn tủ lấy đi nhiều tài sản rồi nhanh chóng khép cửa quán lại bỏ trốn.
Theo chị T, chủ quán trà sữa, kẻ trộm đã lấy đi số tiền mặt 17 triệu đồng cùng một máy điện thoại di động.
Ngoài ra, kẻ trộm đã chỉnh sửa góc máy quay trước cửa tiệm.
rồi bẻ ổ khóa cửa trước khi đột nhập vào bên trong quán để lấy tài sản.
Chiều cùng ngày, công an quận Bình Tân, tp hcm vẫn đang khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai những người liên quan cũng như trích xuất camera an ninh tại quán.
Để điều tra truy xét làm rõ vụ trộm.
Liên quan đến băng nhóm bảo kê các quán nước ở vùng giáp ranh Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đức Hòa, Long An và thị xã Trảng Bàng, Tây Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Trảng Bàng, Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Chín đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản và hủy hoại tài sản.
Trước đó, công an thị xã Trảng Bàng chia thành nhiều tổ đột kích tại các huyện Gò Dầu.
Dương Minh Châu và trên địa bàn thị xã, bắt giữ chín đối tượng trên.
Cùng năm đối tượng khác thu giữ 7 xe mô tô các loại, 9 điện thoại di động.
Bốn con dao tự chế, rựa, ống tiếp sắt, 2 triệu 500 ngàn đồng.
Theo điều tra, băng nhóm trên do tên Nhẫn cầm đầu, chỉ đạo đàn em đến các cơ sở kinh doanh.
Cà phê giải khát tại địa bàn thị xã Trảng Bàng, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Và huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đe dọa chủ quán đòi tiền bảo kê hàng tháng.
Với số tiền từ 2 triệu đến 2 triệu 500 ngàn đồng một quán.
Đến tháng mà quán nào không nộp thì các đối tượng mang hung khí đến quán đập phá.
Đe dọa khách đến uống nước.
Ngoài ra, nếu có người thuê đòi nợ hay giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Thì Nhẫn cùng đồng bọn nhận lời đến nhà các nạn nhân đập phá tài sản gây thương tích.
Mỗi vụ các đối tượng nhận tiền thuê từ 10 triệu đến 30 triệu đồng.
Hoặc nhận 30% trên tổng số tiền đòi nợ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Trảng Bàng kêu gọi.
Những đối tượng có liên quan đến nhóm tội phạm bảo kê cưỡng đoạt tài sản trên.
Đến công an phối hợp điều tra và hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Chuyển qua các tin tức văn hóa xã hội.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang có diễn biến phức tạp ở một số tỉnh thành.
Đường hoa Nguyễn Huệ đang gấp rút thi công và đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Trước khi mở cửa phục vụ nhu cầu du xuân, thưởng ngoạn của người dân thành phố và du khách.
Tết Tân Sửu năm nay, đường hoa Nguyễn Huệ sẽ tiếp tục mở cửa với quy mô lớn.
Phục vụ nhu cầu du xuân thưởng ngoạn của người dân thành phố và du khách.
Từ 19 h ngày 9 tháng 2 đến 21 h ngày 15 tháng 2 năm 2021.
Tức từ 28 tháng Chạp âm lịch đến mùng 4 Tết.
Đối với các hoạt động lễ hội dịp Tết, tại cuộc họp phòng chống dịch.
Lãnh đạo tp hcm cho biết sẽ điều chỉnh các hoạt động lễ hội.
Các hoạt động lễ hội có chương trình kế hoạch phải điều chỉnh để an toàn.
Nếu không đảm bảo an toàn thì không tổ chức, không có trường hợp ngoại lệ.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Ban tổ chức đường hoa Nguyễn Huệ đã xây dựng nhiều phương án dự phòng.
Trong đó phương án quan trọng nhất vẫn là kết hợp với ngành y tế và trung tâm phòng chống dịch bệnh.
Chủ động xây dựng các giải pháp an toàn về dịch bệnh cho những người đang thi công tại đường hoa.
Ngoài ra, ban tổ chức còn bố trí lực lượng giữ gìn trật tự.
Ngăn chặn người dân hiếu kỳ tới xem thi công đường hoa để đảm bảo an toàn cho mọi người.
Sau khi phát hiện nhiều trường hợp nhập cảnh trái phép, đến thời điểm này.
Tỉnh Cà Mau đã đưa vào sử dụng 4 chốt kiểm soát người và phương tiện ra vào địa bàn.
Theo yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh.
Đó là các chốt ở quốc lộ 1A, quốc lộ 63, quảng lộ Phụng Hiệp và đường Xuyên Á.
Tất cả phương tiện kể cả xe máy sẽ bị chặn để kiểm tra thân nhiệt, ghi lịch trình.
Trường hợp nghi có nhiễm bệnh thì đưa toàn bộ người trên xe về đi cách ly theo quy định.
Tại tất cả các bến xe, bến tàu bắt đầu phân luồng kiểm tra thân nhiệt.
Lịch trình di chuyển của hành khách ra vào tỉnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tỉnh Cà Mau cũng kêu gọi nhân dân hãy ở yên tại chỗ.
Hạn chế tối đa di chuyển giữa các địa phương.
Người dân có con em đang công tác làm việc học tập tại địa bàn có dịch.
Nên cân nhắc việc về quê ăn Tết.
Trường hợp có về thì đến ngay cơ quan chức năng khai báo y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau cũng có báo cáo nhanh về một trường hợp về từ Hải Dương.
Hiện người phụ nữ này đã được đưa đi cách ly tập trung.
Một vụ việc tưởng chừng như không nguy hiểm vì chỉ bị ong đốt một vết dưới lòng bàn chân.
Nhưng một thiếu nữ 16 tuổi ngụ tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã suýt tử vong vì sốc phản vệ, suy đa tạng.
Trước đó, bệnh nhân vô tình đạp phải con ong trên sàn nhà và bị đốt vào lòng bàn chân.
Không lâu sau toàn thân nổi mẩn đỏ, khó thở, tím tái, huyết áp không đo được.
Nên gia đình nhanh chóng đưa đến bệnh viện địa phương cấp cứu với chẩn đoán sốc phản vệ.
Tình trạng ngày càng nguy kịch, thiếu nữ được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ để tiếp tục điều trị.
Thời điểm nhập viện, bệnh nhân bị nổi mề đai toàn thân, phù mi mắt, mạch nhanh nhỏ, khó thở, tím tái.
Bệnh nhân nhanh chóng được chuyển đến khoa hồi sức tích cực chống độc điều trị trong tình trạng hôn mê.
Tiến hành hội chẩn, các bác sĩ chẩn đoán choáng phản vệ mức độ nặng do ong đốt, biến chứng suy đa cơ quan, rối loạn đông máu.
Sau thời gian 56 giờ lọc máu liên tục, hiện tại bệnh nhân đã tỉnh táo, các chỉ số suy tạng cũng dần trở lại giá trị bình thường.
Theo các chuyên gia chống độc, nếu bị ong đốt nhiều nốt hoặc bị đốt ở các vị trí như đầu, mặt, cổ, nạn nhân bị dị ứng.
Với nọc ong, bị sốc hoặc bị nhiễm độc có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Vì vậy, khi có các biểu hiện đau nhiều, sưng nề, nhiều vùng bị đốt, mẩn ngứa, khó thở.
Người nhà phải đưa ngay nạn nhân đến cơ sở y tế gần nhất để được điều trị kịp thời.
Bên cạnh niềm vui của nông dân trồng dưa hấu khắc chữ ở Đồng Tháp.
Những ngày này trên các cánh đồng dưa hấu ở xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Bà con cũng đang tất bật thu hoạch dưa hấu Tết Tân Sửu năm 2021.
Nhưng niềm vui chưa trọn vẹn vì điệp khúc được mùa mất giá lại tái diễn.
Nguyên nhân được cho là do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhiều thương lái ngoài tỉnh dù đã đặt cọc trước.
Nhưng đã hủy hợp đồng và bỏ tiền cọc.
Người dân phải thu hoạch và bán cho thương lái địa phương với giá thấp hơn dự tính.
Hiện các thương lái mua vào khoảng 7.000 đồng một kg, thấp hơn cùng kỳ từ 2 đến 3.000 đồng một kg.
Dưa hấu thì nó tốt nhưng mà không được giá đó con.
Uổng cái vụ mà không được giá đó. Ừ.
Nông dân ta mần cực quá mà như năm nay nó giá cả nó không có được như cái mùa muốn rồi.
Hôm nay mấy người kia người ta cũng vất vả lắm đó.
Giá thì mới ban đầu người ta bỏ 5, 7 ngàn, 8 ngàn, 8 ngàn. Rồi.
Dưa chưng thì.
Rồi bây giờ là người ta không vô mua nữa, rồi không biết có sụt giá hay không.
Theo người trồng dưa, thời tiết năm nay khá thuận lợi cho vụ dưa Tết.
Năng suất đạt rất cao, dưa hấu không xuất hiện sâu bệnh.
Nhưng do tình hình dịch Covid-19 làm nhiều bà con trở tay không kịp.
Nếu cứ đợi giá thì dưa sẽ bị tồn đọng, ảnh hưởng đến chất lượng và thương hiệu dưa hấu Lý Văn Lâm.
Giờ mong muốn làm sao mà giá cả nó bình ổn cho cái người mà lao động.
Cái người mà trồng dưa hấu này nó có được cái sự mà năm tới người ta còn phấn khởi.
Còn như mà nó bị mà lỗ lã hay là hoặc không có.
Lời đó, chắc năm tới sợ người ta ngán á.
Từ ngày 12 tháng 1 năm 2021 đến nay, thương lái đã mua hơn 60 tấn của bà con xã viên và các hộ dân.
Dự kiến những ngày tới thu mua khoảng gần 100 tấn dưa, giá thu mua khoảng 7.000 đồng một kg.
Với mức giá này bà con chỉ biết ngậm ngùi chấp nhận.
Ai cũng mong một cái Tết thật no ấm đầy đủ.
Thiết nghĩ ngay trong lúc này, ngành chức năng cần có giải pháp hỗ trợ kịp thời.
Để niềm vui trên những cánh đồng dưa hấu VietGAP và dưa Tết của nông dân xã Lý Văn Lâm được trọn vẹn.
Trong 2 ngày vừa qua, lãnh đạo thành phố và công an thành phố Cần Thơ đã đến thăm và tặng quà.
Cho tập thể cán bộ công an chính quy đảm nhiệm công tác tại 41 xã, thị trấn thuộc các địa phương.
Và các gia đình chính sách nhân dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Tại buổi trao quà, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã ân cần thăm hỏi và gửi lời chúc mừng.
Năm mới, lực lượng công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã cùng lãnh đạo.
Địa phương trao 246 phần quà Tết cho đại diện công an 41 xã thị trấn và tặng mỗi đơn vị 5 triệu đồng.
Thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã, Công an thành phố Cần Thơ.
Đã bố trí đủ 6 cán bộ công an chính quy tại công an 41 xã thị trấn, sớm hơn kế hoạch đề ra.
Và được lãnh đạo Bộ Công an đánh giá cao.
Còn tại huyện Phụng Hiệp, đoàn công tác của lãnh đạo thành phố Cần Thơ cũng đã thăm hỏi.
Chúc sức khỏe và tặng những phần quà Tết cho các mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Trao tặng 400 phần quà với kinh phí hơn 200 triệu đồng.
Nhân dịp này, đoàn công tác cần lưu ý các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm.
Chăm lo cho các đối tượng chính sách, hộ nghèo trên địa bàn và lưu ý địa phương cần thực hiện nghiêm.
Các quy định về phòng chống dịch covid mười chín, tuyệt đối không được chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Đảm bảo cho người dân vui xuân đón Tết bình an.
Vừa rồi là những cập nhật tin tức trong bản tin sáng phương Nam.
Còn bây giờ mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Theo của chương trình, bến xe nhà ga cần đầu tư thiết bị đo thân nhiệt tự động bên cạnh nhiều biện pháp khác nhằm đảm bảo phòng dịch một cách tốt nhất.
trực tiếp kiểm tra hoạt động vận tải an toàn giao thông công tác phòng chống dịch covid mười chín dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi một
2021 tại một số bến xe nhà ga trên địa bàn Hà Nội vào chiều ngày hôm qua, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể yêu cầu các đơn vị.
Đặc biệt lưu ý công tác niêm yết thông tin, hướng dẫn phòng dịch các khu cách ly tạm thời, vật tư thiết bị phòng dịch của bến xe, chuẩn bị phục vụ cho hành khách.
Trước thực tế tại một số bến xe tồn tại trong công tác phòng dịch như là hành khách xếp hàng mua vé chưa đảm bảo vị trí giãn cách đã được đánh dấu.
Việc giám sát thân nhiệt tại bến xe nhà ga chủ yếu được thực hiện bằng thiết bị thủ công, khó có thể kiểm soát được 100% hành khách qua bến.
Do đó, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị quản lý bến xe, nhà ga cần nghiên cứu đầu tư thiết bị đo thân nhiệt tự động để nâng cao hơn nữa công tác kiểm soát dịch.
Phát hiện sớm và kịp thời những trường hợp có biểu hiện nhiễm dịch.
Các bến xe tăng cường các phòng ban lãnh đạo thường xuyên kiểm tra nhắc nhở hành khách cá nhân đi vào khu vực bến xe không chấp hành các nguyên tắc chống dịch.
Đặc biệt các đơn vị cần trang bị thêm các điểm rửa tay, bổ sung hướng dẫn song ngữ, tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện hành khách sử dụng khẩu trang không đúng quy định để hành trình về quê đón Tết của hành khách được an toàn tuyệt đối.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, chương trình xe ô tô miễn phí đưa công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc tại Hà Nội về quê đón Tết Nguyên đán Tân Sửu vào ngày 9 tháng 2 tới đây.
Tức là ngày 28 tháng Chạp năm Canh Tý.

Liên đoàn Lao động thành phố chuyển vào tài khoản công đoàn các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội.
Liên đoàn Lao động thành phố giao công đoàn các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội trao kinh phí hỗ trợ đến công nhân trước ngày 8 tháng 2 năm 2021 theo đúng nguyên tắc tài chính, giúp giảm bớt khó khăn cho công nhân lao động trong dịp Tết đến xuân về.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn ít ngày nữa là sẽ đến Tết Nguyên đán 2021, nhưng theo ghi nhận của chúng tôi, đến thời điểm này, các
Hoa cây cảnh tại khu vực Hà Nội đều điều hưu vắng vẻ, khiến các tiểu thương buồn bã lo lắng do lỗ vốn. Nhiều tiểu thương bán hoa Tết đua nhau xả hoa Tết với giá rẻ bất ngờ.
Giảm giá 50.
Ưu đãi đặc biệt.
Mua một tặng một.
Những tấm băng rôn quảng cáo giảm giá được treo khá nhiều tại các cửa hàng hoa.
Dù theo thông lệ mọi năm phải đến 30 Tết, các tiểu thương mới xả hàng.
Nhưng năm nay.
Thị trường hoa Tết ồ ạt giảm giá, bán tháo từ 23 âm lịch để chạy dịch Covid.
Giá thì rẻ hơn mọi năm và người dân thì người ta mua thì người ta đắn đo nhiều lắm.
Chứ năm nay biết là tình hình chung, ảnh hưởng của tình hình chung cho nên là cái giá cả là bọn em cũng nói chung là cũng không được như mọi năm.
Cùng chung số phận, quầy lan của gia đình chị Hương cùng với một số cửa hàng kế bên tại hội chợ Hoa Mỹ Đình.
Đều chung cảnh ế ẩm.
Chị Hương cho biết giá hoa lan năm nay tới thời điểm này giảm mạnh.
Giá hoa địa lan bán lẻ với giá 80.000 đồng một ngồng.
Lan hồ điệp cũng chỉ giao động từ 120.000 đến 200.000 đồng một cây tùy loại.
Giá hoa giảm mạnh nhưng lượng khách tới mua cũng chỉ lác đác.
Nó không được bằng mọi năm, thì năm nay do dịch bệnh thì mọi người cũng muốn là nhanh được về đón Tết ấy.
Nên là cũng giá thành nó cũng.
Trước tình trạng người dân lo ngại về dịch bệnh, không dám đi mua sắm.
Nhiều chủ vườn cũng như các shop hoa Tết đã lựa chọn cách thức bán hàng online.
Đi kèm với hình thức miễn phí ship.
Người buôn hoa kỳ vọng hình thức kinh doanh này sẽ tiếp cận được với nhiều khách hàng hơn.
Không chỉ hoa lan hay đào, mai, quất cũng giảm giá.
So với mọi năm thì năm nay rất là vắng.
Vì mùa dịch Covid này thì nhà em cũng đang.
Giá thì bọn em cũng bán ở trên mạng.
Thì cũng được các khá khách đến quan tâm.
Gió hiện nay nhà em đang bán 80.000 một cành.
So với mọi năm là rẻ hơn rất là nhiều.
Nhà tôi cũng có bán hàng qua các trang mạng xã hội.
Chỉ mong là bán làm sao cũng được giá một ít.
Để mà mong bán hết hàng để mà còn về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, dù đã thử mọi chiêu kích cầu, nhưng thị trường hoa Tết năm nay vẫn khá ảm đạm.
Người trồng hoa và buôn hoa.
Đều chung tâm trạng vừa buồn vừa lo lắng.
Thưa quý vị và các bạn, họa sĩ luôn thường trực quan niệm hạnh phúc là được vẽ, được sáng tạo.
Và như thế, cuộc đời và tác phẩm của ông đã để lại những dư âm và niềm vinh dự cao quý.
Là một đảng viên được kết nạp trong thời chiến tranh ái quốc.
Và nhiều năm làm bí thư Đảng ủy tại trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp Hà Nội.
Trải nghiệm cuộc sống qua cuộc chiến tranh và kinh nghiệm của người họa sĩ đã có hơn 40 năm tuổi nghề.
Đã cho người con của Hà Tĩnh, Trần Từ Thành, những thành công trên con đường nghệ thuật.
Và đó là việc thiết kế hoàn chỉnh thẻ đảng viên.
Trong mục Sống đẹp ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe những chia sẻ của ông về niềm vinh dự này.
Tôi là họa sĩ Trần Tự Thành, hội viên Hội Mỹ thuật Việt Nam, giảng viên trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp.
Nguyên phó hiệu trưởng trường Đại học Kỹ thuật Công nghiệp. Tôi kết nạp Đảng trong hầm chữ A ở Hà Tĩnh năm 67. Đến năm 2000.

Theo yêu cầu của Trung ương Đảng, Ban tổ chức Trung ương có mời tôi lên để tham gia sáng tác về mẫu thẻ đảng viên.
Năm 2003, nhận thấy mẫu thẻ đảng viên lúc bấy giờ có nhiều trang và khó sử dụng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng muốn có mẫu thẻ mới, đơn giản và dễ sử dụng hơn, vì vậy đã đặt nhiều họa sĩ thiết kế.
Ông Trần Tử Thành là một trong những họa sĩ được mời để thiết kế thẻ Đảng.
Tôi thì thiết kế theo chiều dọc vì tôi suy nghĩ khi thẻ đảng dùng biểu quyết giơ lên là tôi cảm giác là số 1, số 1 đảng ta thống nhất có một đảng thôi.
Thì được ý kiến đó thì được đồng chí Trần Đình Hoan, trưởng ban tổ chức Trung ương tán thành và ban tổ chức đã chọn cái mẫu đó để làm cái thẻ Đảng.
Hiện nay hơn 5 triệu đảng viên đang dùng thẻ Đảng đó từ năm 2003 đến bây giờ. Và tôi rất vinh dự.
Từ quá trình lên ý tưởng đến thiết kế thẻ đảng viên kéo dài trong khoảng 3 tháng.
Làm sao để những chi tiết trên thẻ được bố cục hài hòa, những chi tiết nhỏ cũng được tính toán kỹ như khi cầm thẻ lên biểu quyết.
Tay không bị che đi hình ảnh Bác Hồ, màu sắc phải nhẹ nhàng, phù hợp nhưng không đơn điệu.
Qua nhiều lần xét duyệt, mẫu thiết kế của họa sĩ Trần Từ Thành được chọn in.
Đặc biệt là những kỳ đại hội của Đảng thì tôi rất tự hào và rất sung sướng.
Thứ nhất là thấy các đảng viên cầm cái thẻ đảng giơ lên biểu quyết, đặc biệt trong đại hội 13 này.
Và khi tôi theo dõi chương trình tường thuật trực tiếp.
Thì thấy phấn khởi lắm. Tất cả đảng viên, hơn mấy nghìn đảng viên cầm thẻ đảng biểu quyết.
Thì tôi thấy rạo rực trong lòng.
Thứ nhất là tự hào mình đã góp một phần vào cho Đảng, góp ý nhỏ thôi.
Nhưng thực chất là làm cho đảng viên chúng ta thấy được cầm cái thẻ Đảng là vinh dự và tự hào.
Là một họa sĩ cách mạng với hơn 50 năm tuổi Đảng.
Ông Trần Từ Thành cũng có tâm trạng hân hoan, phấn khởi trong những ngày diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đại hội lần thứ tư thì tôi vẽ một tranh cổ động.
Bây giờ đại hội thứ 13, nghĩa là mấy chục năm rồi.
Và bây giờ đại hội 13 này thứ nhất như thế này.
Tôi thấy cái đổi mới của đất nước, đổi mới của Tổ quốc.
Mà làm cho tôi rạo rực cái đại hội này.
Tôi chắc chắn là cái đại hội 13 này là một đỉnh mốc của lịch sử Việt Nam.
Và đất nước đổi mới và con người đổi mới.
Mọi thứ đều đổi mới và tiến bộ lên.
Vì thế Đại hội 13 là chắc chắn là sẽ thành công.
Không những thành công mà phải đưa đất nước Việt Nam vững bước tiến lên cùng các nước trên thế giới. Đến đây chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi.
Cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.